Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15, hôm nay các đại biểu Quốc hội đã thảo luận.
Tại hội trường về dự án luật đất đai sửa đổi. Qua thảo luận, đa số đại biểu Quốc hội tán thành.
Sự cần thiết sửa đổi toàn diện luật đất đai năm 2013 nhằm bảo đảm thể chế hóa đầy đủ chủ trương.
Đường lối của Đảng, đặc biệt là nghị quyết số 18 của Trung ương về tiếp tục đổi mới, hoàn thiện.
Thể chế chính sách, nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý và sử dụng đất.
Thảo luận tại hội trường, nhiều đại biểu kiến nghị quy định rõ các trường hợp thu hồi đất bởi gần 70.
Trong tổng số khiếu nại, tố cáo liên quan đến lĩnh vực đất đai và thu hồi đất vì mục đích phát triển.
Kinh tế xã hội và quốc phòng an ninh. Là những dự án vì mục đích quốc phòng an ninh, những dự án.

Một khoản về nguyên tắc áp dụng trong trường hợp đất chưa có trong quy hoạch, kế hoạch đất sử dụng quốc phòng an ninh.
Nhưng cần phải thu hồi ngay để thực hiện nhiệm vụ quốc phòng an ninh trong trường hợp cần thiết và cấp bách.
Tại phiên thảo luận vấn đề liên quan đến quy định bỏ khung giá đất và thu hồi.
Bồi thường giá đất sát với giá thị trường cũng được các đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Dự thảo luật đã bỏ khung giá đất của Chính phủ, đây là nội dung sửa đổi quan trọng.
Phù hợp với thực tiễn hiện nay đang diễn ra.
Tuy nhiên, làm sao để giá đất sát với giá thị trường là một bài toán rất khó.
Bởi giá thị trường có thể năm này cao, có thể sang năm thấp và năm sau nó lại cao lên.
Đây là tôi đề nghị phải cần phải xác định rất là cụ thể trong cái dự án luật lần này.
Bởi vì và giải quyết được hài hòa cái mối quan hệ giữa người dân, nhà nước và doanh nghiệp.
Phát biểu tại phiên họp, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà khẳng định.
Các ý kiến của đại biểu Quốc hội sẽ được ghi chép đầy đủ.
Đây là cơ sở để tiếp thu, hoàn thiện dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Và sẽ chỉnh Quốc hội cho ý kiến trong ba kỳ họp.
Cũng trong phiên làm việc chiều nay, với 465 trên 474 đại biểu ấn nút biểu quyết tán thành.
Quốc hội đã thông qua luật phòng chống bạo lực gia đình sửa đổi.
Một trong những điểm mới so với luật ban hành năm 2007 là sửa đổi, bổ sung biện pháp bảo vệ.
Hỗ trợ, xử lý vi phạm trong phòng chống bạo lực gia đình.
Luật có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Trước đó, trong phiên làm việc buổi sáng với đa số ý kiến đại biểu tán thành.
Quốc hội đã thông qua luật thanh tra sửa đổi và luật dầu khí sửa đổi.
Cả hai luật này đều có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm.
2023. Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp bà Hilde Solbakken.
Đại sứ Na Uy tại Việt Nam đến chào nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Thời gian qua, quan hệ hợp tác hữu nghị song phương giữa hai nước Việt Nam Na Uy phát triển tốt đẹp.
Mặc dù khó khăn do đại dịch COVID-19, hai nước vẫn duy trì tham dự các hội nghị quan trọng.
Tổ chức tham vấn qua hình thức trực tuyến, kim ngạch thương mại hai chiều đạt trên 500 triệu đô la Mỹ.
Việt Nam Na Uy cũng hợp tác rất hiệu quả tại các diễn đàn đa phương như Đại hội đồng Liên nghị viện ASEAN, Liên Hợp Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, hai nước tiếp tục thúc đẩy hợp tác trên các lĩnh vực.
Trong đó hỗ trợ kết nối hợp tác giữa Bộ Công an với Bộ Tư pháp và An ninh Công cộng và Cảnh sát Na Uy.
Trên các lĩnh vực trao đổi kinh nghiệm về các vấn đề an ninh khu vực và thế giới.
Xây dựng cơ chế trao đổi thông tin tình hình tội phạm xuyên quốc gia liên quan đến hai nước.
Đàm phán ký kết các văn bản hợp tác về phòng chống tội phạm, dẫn độ.
Chuyển giao người bị kết án phạt tù, bảo mật thông tin, trao đổi đoàn các cấp.
Hỗ trợ tổ chức các khóa tập huấn, hội thảo chia sẻ kinh nghiệm về phòng chống các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm mua bán người và xâm hại trẻ em, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Hỗ trợ Bộ Công an Việt Nam đào tạo sĩ quan cảnh sát tham gia các nhiệm vụ quốc tế và gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Bộ Công an Việt Nam sẽ hỗ trợ tích cực để bà đại sứ hoàn thành nhiệm vụ.
Qua đó góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị Việt Nam Na Uy.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Đại sứ Hinder Solbrekken khẳng định trên cương vị của mình sẽ có những đóng góp hiệu quả.
Để thúc đẩy mối quan hệ hợp tác hữu nghị song phương giữa hai nước.
Na Uy, Việt Nam nói chung, giữa các cơ quan thực thi pháp luật Na Uy với Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Sáng nay, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức hội nghị trực tuyến đánh giá kết quả bước đầu.
triển khai thực hiện nghị quyết số mười hai của bộ công an việt nam
Bộ Chính trị và kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự có các đồng chí trong Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Và đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc bộ.
đại tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương
Triển khai nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương, cơ bản cấp ủy, tổ chức Đảng, cán bộ, đảng viên trong lực lượng công an nhân dân.
Nắm vững quan điểm chỉ đạo, mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp xây dựng lực lượng công an từ nay đến năm 2030.
Công tác triển khai, cụ thể hóa nghị quyết số 12 được thực hiện bài bản khoa học với lộ trình bước đi thận trọng và chắc chắn.
Xác định cụ thể quan điểm chỉ đạo, mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp thực hiện, tập trung xây dựng 22 đề án thành phần.
Phù hợp với hệ lực lượng, yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhiều ý kiến tại hội nghị đã thẳng thắn chỉ ra những tồn tại, hạn chế và nguyên nhân.
Đồng thời trao đổi kinh nghiệm thực tiễn trong quá trình quán triệt triển khai, xây dựng đề án, dự án thành phần.
Công tác tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương.
Trên cơ sở đó kiến nghị đề xuất nhiều giải pháp thiết thực có trọng tâm, trọng điểm.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị rất quan trọng, vì vậy hệ thống chính trị và lực lượng công an nhân dân.
Có trách nhiệm phải quán triệt, triển khai thực hiện nghiêm túc.
Bộ trưởng yêu cầu cấp ủy, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương lấy nghị quyết số 12.
Kế hoạch số 118 là văn bản để soi chiếu toàn bộ chương trình, kế hoạch.
Nhiệm vụ công tác trọng tâm của đơn vị trong nhiệm kỳ và hàng năm.
Đối với công an địa phương, phải chủ động tham mưu và tranh thủ sự đồng tình ủng hộ của tỉnh ủy.
Thành ủy đối với chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương nhằm quán triệt cụ thể hóa nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Những vấn đề nào còn khó khăn vướng mắc phải tập trung tìm ra biện pháp giải quyết.
Khắc phục triệt để tình trạng chưa làm đã báo cáo khó khăn, đùn đẩy trách nhiệm.
Bộ trưởng Tô Lâm đặc biệt nhấn mạnh tinh thần, nếu cấp ủy, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương không làm được.
Hoặc không dám làm, dám chịu trách nhiệm thì báo cáo Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an cho chủ trương.
Đồng thời đẩy nhanh tiến độ nghiên cứu xây dựng đề án, dự án, bám sát định hướng mới nhất của Bộ.
Về chủ trương xây dựng phát triển hệ lực lượng, lĩnh vực đầu tư trang bị, bảo đảm liên thông đồng bộ giữa các đề án, dự án.
Trong đó, Bộ trưởng yêu cầu đối với đề án phải đảm bảo tiến độ, hoàn thành ngay trong tháng 11 năm 2022.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu công an các đơn vị địa phương phải thường xuyên kiểm tra, đôn đốc việc thực hiện nhiệm vụ.
Đã được xác định phân công theo mục tiêu, yêu cầu, lộ trình triển khai nghị quyết số 12, kế hoạch số 118 và báo cáo kết quả thực hiện.
Tăng cường công tác đào tạo, bồi dưỡng, tập huấn, nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ cho cán bộ chiến sĩ.
Phù hợp với yêu cầu thực tiễn công tác chiến đấu xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trước mắt, ưu tiên cho công an cơ sở, lực lượng công an xã, phường, thị trấn.
Bên cạnh đó, giao Cục Truyền thông Công an Nhân dân tăng cường và mở rộng các hoạt động thông tin, tuyên truyền.
Chủ trương của Bộ Chính trị, Đảng ủy Công an Trung ương bằng nhiều hình thức phong phú đa dạng với phạm vi trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Góp phần định hướng dư luận, tạo sự đồng thuận cao trong xã hội.
Nhân kỷ niệm 40 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, hôm nay, lãnh đạo Bộ Công an đã đến tri ân, thăm hỏi thân nhân gia đình cố nhà giáo.
Trung tướng Phạm Tâm Long, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Thường trực Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an.
Nguyên hiệu trưởng Trường Đại học An ninh Nhân dân và Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Văn Nam, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang.
Ân cần hỏi thăm sức khỏe thân nhân gia đình cố nhà giáo, Trung tướng Phạm Tâm Long khẳng định Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an và các thế hệ cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân luôn trân trọng những đóng góp, cống hiến của cố nhà giáo Phạm Tâm Long.
Đối với sự nghiệp xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân nói chung và với sự nghiệp giáo dục, đào tạo trong công an nhân dân nói riêng.
Cùng ngày, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm hỏi, chúc mừng Thượng tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Văn Nam.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long gửi lời chúc mừng Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Đến Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Văn Nam, mong muốn đồng chí sẽ tiếp tục quan tâm.
Có những sáng kiến, đóng góp đối với sự nghiệp giáo dục đào tạo của đất nước nói chung và lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Thưa quý vị, xuyên tạc mục tiêu, ý nghĩa các hoạt động đối ngoại của lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Đặc biệt là trong những dịp Việt Nam tham dự các sự kiện ngoại giao quan trọng để đưa ra những nhận định mang tính võ đoán, đồn đoán vô căn cứ.
Với mục đích phá hoại chủ trương, đường lối ngoại giao của nước ta.
Đó là một trong những thủ đoạn quen thuộc của các thế lực thù địch, các đối tượng phản động.
Trong mục nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay, mời quý vị cùng tìm hiểu cụ thể hơn qua phần trình bày của biên tập viên Nam Hà.
Kính chào quý vị khán giả.
Mới đây, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Từ ngày 30 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11 năm 2020.
Đây là hoạt động ngoại giao có ý nghĩa hết sức quan trọng giữa hai đảng, hai nhà nước.
Trong thời gian trước, trong và sau chuyến thăm này, các tổ chức phản động như Việt Tân, các trang thông tin như RFA, VOA.
Hay trang Facebook cá nhân của các đối tượng chống phá đã liên tục có những bài viết xuyên tạc về mục đích cũng như ý nghĩa của hoạt động ngoại giao quan trọng này.
Liên tiếp trong nhiều ngày, trên trang Facebook của tổ chức khủng bố Việt Tân đều đăng tải những bài viết về chuyến đi của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tại Trung Quốc.
Tuy nhiên, các bài viết đều mang ý xuyên tạc, tuyên truyền rằng đây là bước đi dứt khoát đẩy Việt Nam gắn chặt quốc gia phương Bắc.
Việt Nam đang phụ thuộc hoàn toàn vào Trung Quốc. Nhà nước Việt Nam ngày càng lệ thuộc về mọi mặt vào Trung Quốc.
Còn đây là những bài viết trên trang thông tin của RFA với nội dung là những lời nhận định đồn đoán vô căn cứ, có tính chất võ đoán, áp đặt và xuyên tạc về mục đích của chuyến đi.
Không những thế, không ít đối tượng tự nhận là nhà nghiên cứu đã đăng tải những bài viết xuyên tạc về đường.

Khi có những sự kiện quan trọng thì các thế lực thù địch cũng lợi dụng cái sự kiện này để đưa thông tin không đúng sự thật, bóp méo cái quan hệ đối ngoại của Việt Nam.
Không chỉ dừng lại ở đó, các đối tượng phản động còn sử dụng những hình ảnh về các hoạt động trong khuôn khổ chuyến thăm Trung Quốc của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Cắt ghép nhằm mục đích bôi nhọ hình ảnh cá nhân, đồng thời đưa ra những luận điệu xuyên tạc với động cơ chia rẽ mối quan hệ ngoại giao Việt Nam Trung Quốc.
Và những chiêu trò tương tự.
Cũng được các đối tượng phản động, thế lực thù địch áp dụng đối với các hoạt động ngoại giao quan trọng khác.
Các cái đài báo ở hải ngoại cũng như là các cái tổ chức phản động thì thường đưa ra những cái thuyết âm mưu, rồi là đưa ra những cái dự báo mà thiếu cái căn cứ.
Và từ đó là hướng lái cái dư luận ở xã hội Việt Nam theo những hướng là tiêu cực.
Và từ đó là gì ạ? Xuyên tạc cái đường lối chính sách ngoại giao của Việt Nam trong giai đoạn hiện tại.
Thưa quý vị và các bạn, có thể nói mỗi khi Việt Nam có một sự kiện ngoại giao.
Các đối tượng phản động lại ráo riết thực hiện các hành vi chống phá, đặc biệt là trên không gian mạng.
Tuy nhiên, cần phải khẳng định rằng trong bất kỳ hoạt động ngoại giao cấp nhà nước nào mà Việt Nam tham gia.
Chúng ta đều kiên định đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa dạng hóa, đa phương hóa quan hệ quốc tế.
Chủ động và tích cực hội nhập kinh tế quốc tế vì lợi ích quốc gia dân tộc.
Chuyến thăm chính thức Trung Quốc.
Là chuyến thăm nước ngoài đầu tiên của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng kể từ sau Đại hội 13 Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đồng thời, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là lãnh đạo cao nhất nước ngoài đầu tiên mà Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Và Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình mời đón tiếp ngay sau Đại hội 20 Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Đại hội 20 vừa kết thúc, được đón tiếp lãnh đạo đầu tiên là Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam đến thăm.
Tôi nghĩ rằng lãnh đạo Đảng hai nước đối với quan hệ hai nước.
Quan hệ Trung Việt xem trọng cao độ.
Chuyến thăm lần này nói về nội dung hợp tác rộng hơn, hợp tác sâu sắc hơn và phát triển toàn diện hơn.
Hơn nữa, trong thời đại mới thay đổi, quan hệ Trung Việt cũng có một số điểm mới.
Như trao đổi kinh nghiệm, tăng cường sự lãnh đạo của hai nước về lợi ích chiến lược của quan hệ song phương.
Hai bên có rất nhiều khái niệm mới để học tập, trao đổi.
Tuyên bố chung về việc tiếp tục đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn nữa.
Quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam và Trung Quốc.
Đồng thời là hai bên cũng ký kết 13 cái văn kiện hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Để thể hiện cái tầm vóc cũng như là cái mức độ gắn kết sâu sắc trong cái quan hệ giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Tôi cho rằng là với những cái biện pháp đó, với cái quyết tâm chính trị của cả hai bên.
Các cấp, các ngành và tới các địa phương.
Thì việc triển khai đầy đủ, toàn diện, hiệu quả cái nhận thức chung này.
Nó sẽ tạo ra một cái động lực mới cho cái quan hệ hai nước của chúng ta phát triển.
Một cách toàn diện theo đúng cái nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai nước. Còn trong cuộc trao đổi giả, từ chuyến thăm Trung Quốc của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam hay đến những sự kiện quan trọng trong khu vực và quốc tế mà Việt Nam tham gia, Việt Nam đều khẳng định và thực hiện một cách nhất quán đường lối đối ngoại đúng đắn của Đảng, đó là kiên định đường lối đối ngoại độc lập tự chủ, đa dạng hóa, đa phương hóa quan hệ quốc tế, chủ động và tích cực hội nhập kinh tế quốc tế.